Liên quan tới biến thể Omicron, Việt Nam những ngày gần đây đã ghi nhận ca mắc biến thể mới này.
Omicron là biến thể làm dịch COVID-19 lây lan nhanh hơn biến thể Delta và hiện đang chiếm ưu thế ở nhiều nước trên thế giới.
Tại tp hcm, mặc dù chưa phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Nhưng những ngày gần đây, thành phố đã bắt đầu ghi nhận một số ca nhiễm nghi biến chủng Omicron nhập cảnh.
Là nơi tiếp nhận nhiều bệnh nhân COVID-19 nhập cảnh vào tp hcm để xác định có mắc biến chủng Omicron.
Các y bác sĩ Bệnh viện Giã chiến số 12 đã áp dụng nhiều giải pháp để chăm sóc tinh thần và sức khỏe cho bệnh nhân.
Bệnh viện giã chiến số 12 do Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm hiện đang theo dõi 9 trường hợp và chờ kết quả giải trình tự gen.
Bảy trong số 9 trường hợp này có xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện cả 9 trường hợp nhập cảnh đều đến từ nhiều quốc gia như Tây Ban Nha, Đài Loan, Nga.
Mỹ và Việt Nam.
Bác sĩ Lê Thảo Hiền, Bệnh viện Giã chiến số 12 cho biết, trong khi chờ kết quả giải trình tự gen.
Các bệnh nhân được điều trị với phác đồ như nhiễm COVID-19 thông thường, như sử dụng thuốc kháng virus.
Thuốc điều trị các triệu chứng.
Khi đã có kết quả giải trình tự gen nhiễm biến thể Omicron, bệnh nhân sẽ được chuyển đến một khối nhà riêng biệt.
Để theo dõi và điều trị.
Nếu bệnh nhân chuyển nặng vượt quá chuyên môn điều trị, bệnh viện sẽ liên hệ với bệnh viện hồi sức COVID-19 để chuyển bệnh.
Cũng theo bác sĩ Lê Thảo Hiền, thời gian qua, các ca nhập cảnh dương tính được đưa vào bệnh viện giã chiến số 12.
Có kết quả giải trình tự gen cho thấy nhiễm biến chủng Delta. Đa số đều có triệu chứng nhẹ như sốt, mệt mỏi, sổ mũi, ho.
Biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn biến chủng Delta, vì vậy bệnh viện càng cần phải nâng cao cảnh giác phòng dịch.
Được biết trong số này đều có sức khỏe ổn định và không có triệu chứng.
9 trường hợp nhập đoạn 1 Bệnh viện Giã chiến số 12 đã điều trị được hơn 13.000 bệnh nhân COVID-19.
Nên đã có nhiều kinh nghiệm chăm sóc F, thực hiện nhiệm vụ mới tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19 nhập cảnh.
Bệnh viện đã cử 45 y bác sĩ túc trực tại nơi đây.
Nguồn nhân lực trong giai đoạn đầu có bộ phận lâm sàng cấp cứu, điều hành hậu cần.
Được biết, trong hệ thống giám sát ca bệnh có 5 ca nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ ngày 20 đến 25 tháng 12 năm 2021 có kết quả giải trình tự gen nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện đã âm tính lần hai sau 5 đến 7 ngày.
Có 305 hành khách đi chung các chuyến bay có trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Đều được cách ly theo quy định và đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thời gian qua, theo Bộ Y tế, xuất hiện có tình trạng thiếu oxy trầm trọng tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nam Bộ.
Phục vụ cứu chữa bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trước tình trạng trên, Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương đảm bảo nguồn cung oxy cho chữa trị bệnh nhân COVID-19.
Bộ Công Thương đã làm việc với các đơn vị sản xuất để đảm bảo nguồn oxy.
Đồng thời cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho xe vận tải oxy.
Cho các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm và các tỉnh miền Tây Nam Bộ phục vụ điều trị người bị nhiễm covid mười chín.
Trên cơ sở đề nghị đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa lập tức có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tạo thuận lợi tối đa việc vận chuyển oxy cho các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ chỉ đạo các cục quản lý đường bộ, thanh tra.
Giao thông vận tải trực thuộc phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Và lực lượng chức năng tạo thuận lợi tối đa, ưu tiên lưu thông cho các phương tiện chở oxy.
Trên các tuyến đường bộ, ưu tiên khi lưu thông qua trạm kiểm tra tải trọng.
Ưu tiên lưu thông trong tổ chức giao thông.
Cục đăng kiểm được giao phối hợp và cung cấp danh sách phương tiện chở oxy.
Cho Tổng cục Đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành Sóc Trăng.
Trà Vinh, Cần Thơ, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Bến Tre, Long An, Hậu Giang, Cà Mau, Kiên Giang.
Tiền Giang, Bạc Liêu, An Giang và tp hcm để chủ động trong công tác tổ chức giao thông.
Ưu tiên tạo thuận lợi đúng đối tượng.
Cục Đăng kiểm chỉ đạo các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước.
Đặc biệt là các đơn vị đăng kiểm khu vực phía Nam ưu tiên các phương tiện chở oxy khi vào kiểm định.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các sở giao thông vận tải tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho phép phương tiện chở oxy được đi vào các tuyến đường quan trọng, đi trong giờ cấm xe tải, giờ cao điểm.